Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
Chú ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2013, có một số hụi viên hốt hụi nợ, hụi hết chốt tiền 190 triệu đồng nhưng không đóng.
Nên Phương phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng.
Để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân, bị cáo Phương đã có hành vi gian dối.
Đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi không để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn
Hai dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi.
Để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng tại An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung 3 bị can.
Lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can Võ Thị Thảo, Võ Thị Ái Diễm.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến.
Dùng thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng.
Tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh, trong đó Mỹ đã chiếm đoạt trên 2,9 tỷ đồng.
Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Mỹ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và đắt.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Lợi trong một tháng đã gây ra 5 vụ lừa đảo trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Và đây là đối tượng từng có một tiền án 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích, mới ra tù vào tháng 9 năm 2000.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát tại tỉnh Đắk Lắk.
Lợi còn thất nghiệp cho nên đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Lang thang. Vào ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ để ở và trộm của chủ nhà.
Một chiếc xe máy hiệu Vision đem bán được 14 triệu đồng.
Những ngày sau đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết, Lợi còn lừa mượn xe máy của bốn người khác.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Crong Park và huyện Chư Quynh.